Của các thành viên trong gia đình và những người thân cận với cựu thủ tướng.
Cùng một số vị khách trong nước và quốc tế.
Mặc dù tang lễ chỉ được tổ chức với quy mô hạn chế.
Thế nhưng hàng nghìn người ở thủ đô Tokyo và các tỉnh lân cận.
Vẫn tới chùa Jojo, nơi tổ chức tang lễ với hy vọng được nhìn thấy ông lần cuối.
Việc cựu Thủ tướng Abe Shinzo qua đời ở tuổi 67.
Sau khi bị một người đàn ông cầm súng tự chế bắn vào ngực ngày 8 tháng 7.
Đã làm choáng váng đất nước Nhật Bản.
Nơi các vụ phạm tội bằng súng đạn và bạo lực chính trị đều cực kỳ hiếm.
Bất chấp trời mưa, từ sáng sớm nay.
Hàng nghìn người, trong đó có cả những người Việt Nam đang sinh sống tại Nhật Bản.
Đã tới chùa Jojo, nơi đặt linh cữu của cựu Thủ tướng Abe để đặt hoa tưởng niệm.
Nhiều người đã đến từ rất sớm và mang theo di ảnh của ông.
Đoàn người kiên nhẫn chờ đợi để được vào dâng hoa.
Và thể hiện tình cảm sâu sắc với cựu Thủ tướng Abe.
Tôi cảm thấy an toàn khi ông Abe nắm quyền điều hành đất nước.
Tôi thực sự ủng hộ ông ấy.
Ông Abe là vị thủ tướng tôi rất yêu quý.
Vì vậy tôi đến đây để nói lời tạm biệt.
Ông Abe là một người ấm áp và vui tính.
Tôi nghĩ hiếm có chính trị gia nào như ông ấy.
Sự ra đi của ông thực sự là điều đáng buồn.
Sau lễ tang, linh xa đã chở linh cữu của cựu Thủ tướng Abe qua một số địa điểm.
đã từng gắn bó với cuộc đời chính trị của nhà lãnh đạo này.
Trong đó có văn phòng thủ tướng.
sau đó linh cứu của ông sẽ được đưa tới nhà tăng lễ để hỏa tàng